Được sự vận động của cơ quan công an thì Quang đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Như đã nói ở đầu bản tin thì chiếc xe container đang chạy trên cầu Thanh Trì Hà Nội hướng đi Bắc Giang bỗng nhiên đã bốc cháy dữ dội khiến cho giao thông qua cầu bị ùn tắc hơn 1 giờ đồng hồ. Vụ việc xảy ra vào 19 giờ 30 phút tối ngày hôm qua.
thì để cho bà con đi mà cứ đông nhưng cái không khí nó vẫn là chất tự

để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách tham dự lễ hội
Đảm bảo khiến nhân dân phấn khởi, nô nức chảy hội, tận hưởng cảm giác an lành đầu xuân. Hôm nay khi vào đặt chân đến lễ hội Đồng Đăng, chỉ có một cái cảm nhận đầu tiên, đấy là không khí ở đây rất là đông vui, nhộn nhịp. Ở đây cũng là đánh dấu một cái nét rất đặc sắc. Đây là ở đây gặp không chỉ là những người đồng bào ở Lạng Sơn mà còn có cả những Việt kiều hoặc Hoa kiều cùng sang chung vui lễ hội. Chị thấy đầu tiên cảm nhận là thấy ở đây cái công tác an ninh trật tự rất là tốt, bởi vì là ngay kể cả sự sắp xếp các xe cộ rồi có từ ở phía đầu ngoài cho đến phía trong đền là đều có sự giám sát của các công an của Lạng Sơn, thì để cho bà con đi mặc dù đông nhưng cái không khí nó vẫn là rất là trật tự, không có cảnh chen lấn xô đẩy. Và mình nghĩ rằng là khi ai đến đây đều yên tâm, người ta cảm thấy ngay sự bình an. Với sự chuẩn bị chu đáo của ban tổ chức và nỗ lực đảm bảo an ninh trật tự của hàng trăm cán bộ chiến sĩ Công an Lạng Sơn, lễ hội đền Mẫu Đồng Đăng Xuân Đinh Dậu 2017 đã diễn ra an toàn tuyệt đối, để lại ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách tham dự lễ hội. Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã phát hiện thu giữ 3 xe ô tô gồm 2 xe Toyota Camry và một xe Mini Cooper.
Do Trung Quốc sản xuất cùng hàng chục mô tô xe máy không đảm bảo.
Giấy tờ thủ tục.
Theo phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sát, trong quá trình lưu thông.
Các phương tiện này đã vi phạm luật giao thông đường bộ.
Khi bị lực lượng công an kiểm tra, chủ phương tiện đã không xuất trình đầy đủ giấy tờ.
Hoặc giấy tờ không trùng khớp với số máy, số khung xe nên đã bị cơ quan công an thu giữ.
Hiện toàn bộ số phương tiện này đang được lưu giữ tại nhà kho của công an tỉnh.
Để tiếp tục phối hợp với cơ quan và các đơn vị chức năng để xử lý.
Vừa rồi là những tin tức an ninh trật tự của 113 online.
Còn bây giờ mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh. Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử, hôm nay chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai đối với hai đối tượng. Đối tượng Giàng Thị Máy sinh năm 1986, có hộ khẩu.